Tiếp bảo đảm chất lượng, tiến độ thời gian. Đoàn công tác của thành phố Hà Nội do đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội làm trưởng đoàn vừa đến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Nam. Tại buổi làm việc, lãnh đạo hai địa phương đã thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của địa phương. Trên lĩnh vực du lịch, hai địa phương đã ký kết chương trình hợp tác phát triển du lịch giai đoạn 2017-2020.
Đặc biệt là chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch bốn địa phương năm 2019, bao gồm Hà Nội, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trao 3 tỷ đồng ủng hộ cho quỹ xóa đói giảm nghèo, an sinh xã hội của tỉnh Quảng Nam.
Trao 20 sổ tiết kiệm mỗi sổ 10 triệu đồng cho hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và trao 20 suất học bổng tặng học sinh nghèo vượt khó học giỏi của tỉnh Quảng Nam.
Đề cử tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Trở thành một trong những điểm đến của tri thức và sáng tạo trên toàn thế giới.
Thực hiện hiệu quả chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020.
Tầm nhìn đến năm 2030 theo quyết định số
Ngày 8 tháng 8 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó xác định Hà Nội trở thành trung tâm sáng tạo của cả nước.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam, Văn phòng UNESCO tại Hà Nội.
Hoàn thiện phục vụ công tác đề cử trước ngày 28 tháng 6 năm 2019.
Tháng 11 năm 2019, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức đoàn tham gia phiên họp thông báo kết quả xét duyệt hồ sơ tại Pháp.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp vận tải tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm lái xe vi phạm liên quan đến nồng độ cồn và sử dụng ma túy.
Trong thời gian tới, thanh tra sở sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Không thông báo trước cho lái xe ở cả bến xe hay trên các tuyến đường.
Từ đầu tháng 4 năm 2019 đến nay, đoàn kiểm tra liên ngành của Hà Nội đã liên tục kiểm tra hơn 770 xe tải và xe khách.
Với hơn 1 lái xe, trong đó phát hiện 7 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Đoàn kiểm tra đã bàn giao hồ sơ cho cơ quan công an xử lý và yêu cầu doanh nghiệp chấm dứt hợp đồng với lái xe vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Công an thành phố chỉ đạo công an các quận, huyện, thị xã.
Kịp thời hỗ trợ đoàn kiểm tra khi có các tình huống gây cản trở, gây rối và chống đối việc kiểm tra.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, từ ngày 20 tháng 6, đơn vị thi công ga ngầm S12, dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội sẽ dựng rào.
Thử phương án phân luồng, tổ chức giao thông nhằm điều chỉnh cho phù hợp thực tế tại phố Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Dự kiến quá trình thi công ga S12 sẽ phải rào chắn đường Trần Hưng Đạo với tổng chiều dài 202 m.
Thu hẹp lòng đường đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến đối diện tòa nhà Ngân hàng Đại Dương còn lại 5 m để tổ chức giao thông theo một chiều từ hướng Lê Duẩn đi vào Quán Sứ.
Các phương tiện vào Bệnh viện Tim Hà Nội được phép lưu thông hai chiều trên tuyến đường Trần Hưng Đạo, đoạn từ cổng Viện Tim Hà Nội đến Quán Sứ.
Với các tòa nhà phía Bắc ga sẽ để lối đi có chiều rộng trung bình khoảng 1,2 m cho người đi bộ và phương tiện xe máy lưu thông hai chiều.
Khu vực đường Phan Bội Châu tạm thời rào lại, tổ chức giao thông cục bộ cho người dân khu vực thuộc tuyến đường từ Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay ngành nông nghiệp thủ đô phát triển hay không có vai trò rất quan trọng của các doanh nghiệp.
Thời gian qua, Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp nhằm thu hút cộng đồng doanh nghiệp tham gia phát triển nông nghiệp, xây dựng chuỗi liên kết sản xuất.
Tiêu thụ nông sản an toàn. Bên cạnh đó, Hà Nội cũng đang phối hợp tích cực với các hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tìm cách hỗ trợ tối đa về cơ chế, chính sách, cách làm để doanh nghiệp tham gia đầu tư phát triển nông nghiệp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Hiện nay, với dân số trên 10 triệu người, nhu cầu tiêu thụ thực phẩm của Hà Nội đang là rất lớn.
Tuy nhiên, khả năng đáp ứng của Hà Nội hiện chưa đạt so với yêu cầu đặt ra.
Khối lượng rất lớn còn thiếu chủ yếu được Hà Nội nhập từ các tỉnh, thành phố lân cận.
Đây là yếu tố quan trọng, động lực lớn và cũng là cơ hội để các doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Trong những năm qua, Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp nhằm thu hút cộng đồng doanh nghiệp tham gia phát triển nông nghiệp.
Xây dựng chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ nông sản an toàn.
Cụ thể, về cơ chế chính sách, Hà Nội đã triển khai thực hiện Nghị định số 57/2018 NDCP ngày 17 tháng 4 năm 2018 của Chính phủ.
Về cơ chế, chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Sở Nông nghiệp Hà Nội đang tham mưu trình Ủy ban nhân dân phê duyệt quyết định phân cấp hỗ trợ dự án liên kết.
Theo Nghị định số 98/2018 NDCP ngày 5 tháng 7 năm 2018 của Chính phủ về chính sách khuyến khích phát triển hợp tác.
Liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Triển khai thực hiện nghị quyết 102018 NQ HDNG ngày 5 tháng 12 năm 2018 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
về một số nông nghiệp
Chính sách khuyến khích phát triển sản xuất, phát triển hợp tác.
Liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp, xây dựng hạ tầng nông thôn thành phố Hà Nội.
Hiện nay thì có thể nói chính sách từ trung ương đến thành phố là rất đồng bộ.
Để mà hướng tới một cái việc thu hút và phát triển sản xuất doanh nghiệp, sản xuất nông nghiệp.
Trên cơ sở như vậy thì thành phố cũng đã ban hành các cái kế hoạch phát triển.
Rồi thì triển khai chỉ đạo các cái văn bản chỉ đạo.
Thế và hiện nay thì thành phố Hà Nội là một nơi mà có thể nói lợi thế nhất trong lĩnh vực thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Đặc biệt đầu tư lĩnh vực nông nghiệp và đặc biệt đầu tư vào hai lĩnh vực chủ chốt của ngành nông nghiệp.
Đó là phát triển sản xuất giống, cây con giống các loại và thu hút vào chế biến ra các cái sản phẩm chế biến sâu.
Theo thống kê, hiện sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của Hà Nội đang tiếp tục phát triển.
Toàn thành phố có 131 mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Giá trị sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao ước chiếm 30%.
Các mô hình liên kết trong sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp tiếp tục được hình thành.
Từng bước phát triển, đảm bảo tính bền vững trong sản xuất nông nghiệp.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố có 131 chuỗi liên kết an toàn thực phẩm, từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm.
Trong đó có 57 chuỗi sản phẩm có nguồn gốc động vật và 74 chuỗi sản phẩm có nguồn gốc thực vật.
Đã thu hút nhiều doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ nông dân tham gia hợp tác xây dựng chuỗi.
Đồng thời, công tác tư vấn đăng ký và duy trì nhãn hiệu sản phẩm được thực hiện có hiệu quả với trên 40 nhãn hiệu được bảo hộ.
Toàn thành phố Hà Nội có 260.000 doanh nghiệp.
Thế thì hiện nay thì với một cái lực lượng doanh nghiệp rất là lớn như vậy thì sẽ tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
Thu hút để phát triển những doanh nghiệp mới trong thời gian tới.
Và đặc biệt chúng tôi quan tâm tới việc thu hút và phát triển các doanh nghiệp nông nghiệp, đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, việc phát triển nông nghiệp trên địa bàn Hà Nội vẫn còn không ít hạn chế.
Theo các chuyên gia, việc đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp còn phụ thuộc nhiều vào thời tiết.
Đồng thời, cơ chế chính sách và vốn đầu tư vào lĩnh vực này cũng đang là vấn đề nan giải đối với doanh nghiệp.
Vì vậy, việc tạo ra những cơ chế chính sách về nông nghiệp nhằm khuyến khích doanh nghiệp đầu tư là yếu tố then chốt.
Ngoài ra, ngành nông nghiệp Hà Nội cũng cần đẩy mạnh các sản phẩm nông nghiệp, tham gia vào chuỗi các giá trị liên kết mang tính khu vực và toàn cầu.
Nhằm giúp các doanh nghiệp có thêm nhiều kênh phân phối, kênh quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Thành phố cũng có nhiều cái chương trình hỗ trợ, nhưng mà để hiện thực hóa nó là cả một vấn đề.
Nó còn đương gặp rất nhiều về vấn đề thủ tục.
Vậy nên là cái việc mà để làm sao cái thủ tục nó đơn giản.
Và hai nữa cái mức đầu tư, ví dụ như là ứng dụng công nghệ cao của nhà tôi đây thì mức hỗ trợ nó phải được tốt hơn.
Thì mới bà con nông dân hoặc là những cái doanh nghiệp vừa mới có sức đầu tư được.
Bên cạnh đó thì cái đầu ra nói chung của các cái đơn vị sản xuất ứng dụng công nghệ cao hoặc là sản phẩm an toàn.
thì cũng gặp rất nhiều vấn đề
Khó khăn trong vấn đề phân phối sản phẩm.
Mong muốn là có những cái hội thảo cũng có cái kết nối của các cái ngành về nông nghiệp.
Ngành về rau quả an toàn để chúng tôi tiếp cận được các cái trực tiếp cho các cái đơn vị bán lẻ để nâng cao cái giá trị.
Chúng tôi nghĩ cái đầu tiên là chúng ta phải xây dựng cơ chế chính sách để đưa các doanh nghiệp.
Ngành nông nghiệp vào cái chuỗi giá trị liên kết từ các cái khâu sản xuất.
Khâu phân phối, khâu xây dựng thương mại.
Cũng như xây dựng một cách cạnh tranh bình đẳng đối với các doanh nghiệp mà đang đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Một phần nữa tôi nghĩ là hiện nay thì chúng ta tổ chức rất nhiều các cái đoàn xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư.
Thì chúng tôi nên kết hợp các đoàn lại với nhau để chúng ta đẩy mạnh các cái sản phẩm nông nghiệp tham gia vào cái chuỗi giá trị liên kết mang tính khu vực của toàn cầu.
Và quan trọng nhất là chúng ta đưa các sản phẩm hàng hóa, sản phẩm nông nghiệp.
Của các doanh nghiệp đang kinh doanh đưa lên các cái trang thương mại điện tử.
Để làm sao chúng ta kích cầu các hoạt động về cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Để giải quyết những khó khăn vướng mắt của các doanh nghiệp khi tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Hà Nội đang phối hợp tích cực với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Hà Nội và Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam ở nước ngoài.
Tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ tối đa về cơ chế, chính sách, cách làm, từ đó tạo sức hút đến doanh nghiệp tham gia đầu tư phát triển nông nghiệp.
Để thực hiện mục tiêu như vậy, chúng tôi cũng đã hợp tác với Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ của thành phố.
Để trên cơ sở đó sẽ tuyên truyền để mà các cái doanh nghiệp đầu tư sang lĩnh vực nông nghiệp, đặc biệt chế biến.
Thế và chúng tôi cũng hợp tác với Hiệp hội Doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Hiệp hội cũng kết nối mở dữ liệu lớn với trên 3.000 doanh nghiệp của kiều bào Việt Nam ở nước ngoài.
Thì đây là một cái tiềm lực rất lớn.
Và các cái hội viên, các doanh nhân ở trong hiệp hội doanh nghiệp này cũng đã có những hệ thống tiêu thụ siêu thị ở nước ngoài.
Cũng như cái cơ sở hệ thống tiêu thụ trong nước cũng như nước ngoài, các cơ sở chế biến.
Và nắm rất nhiều cái kỹ thuật, quy trình công nghệ cao sản xuất nông nghiệp chế biến ở khắp thế giới.
Thì đây là những cái mà chúng tôi tạo những cái điều kiện tốt nhất.
Và chúng tôi cũng tổ chức thường xuyên các cuộc họp với các doanh nghiệp.
Để chia sẻ và gắn kết.
Những cái điều kiện thuận lợi đó để các doanh nghiệp phát triển.
Thực hiện cái chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì Ban thành phố Hà Nội đã giao cho Sở Nông nghiệp.
Phối kết hợp chặt chẽ với các tổ chức, đặc biệt các tổ chức hiệp hội trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và chúng tôi đã đưa ra các chương trình cụ thể như sau.
Thứ nhất là tập trung cung cấp thông tin thị trường cho các doanh nghiệp kinh doanh về lĩnh vực nông nghiệp.
Thứ hai nữa, chúng tôi xây dựng và thiết lập các chuỗi giá trị liên kết.
Đặc biệt là cái khâu về chứng nhận xuất xứ về mặt hàng hóa.
Và xây dựng một cái kênh phân phối hệ thống qua các kênh siêu thị, các kênh thương mại điện tử.
Để giúp cho họ có một cái kênh để phân phối hàng hóa.
Và cái quan trọng nhất là đối với các cái doanh nghiệp mà kinh doanh các ngành nông nghiệp.
Thì chúng tôi tổ chức các lớp đào tạo huấn luyện để nâng cao năng lực quản trị cho các chủ doanh nghiệp.
Và đặc biệt tập trung để nâng cao cái tay nghề.
Đối với các cái nhân viên lao động đối với sản xuất ngành nông nghiệp.
Có thể khẳng định, để ngành nông nghiệp phát triển theo hướng công nghệ cao.
Đáp ứng những tiêu chuẩn về nông nghiệp sạch, an toàn thì doanh nghiệp đóng vai trò rất lớn.
Tuy nhiên trên thực tế, có nhiều doanh nghiệp hiện vẫn chưa quan tâm và đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Chính vì vậy, việc thúc đẩy doanh nghiệp đẩy mạnh đầu tư vào lĩnh vực này đang rất cần có cơ chế.
Chính sách hỗ trợ, nhất là về vốn đầu tư, thị trường.
Để các doanh nghiệp tham gia mạnh mẽ hơn nữa nhằm phát triển ngành nông nghiệp của thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, hướng tới Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số Hà Nội trong thời gian tới.
Huyện Thạch Thất đã tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ ba năm.

Nhằm tổng kết, đánh giá những thành tiệu, kết quả thực hiện công tác dân tộc.
Chính sách dân tộc, phát triển cơ sở hạ tầng.
Xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2014-2019, xây dựng phương hướng mục tiêu, nhiệm vụ thực hiện công tác dân tộc trên địa bàn huyện.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
bốn dân số.
Sống tập trung ở ba xã Tiến Xuân.
Yên Bình, Yên Trung. 5 năm qua, tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn ba xã tiếp tục phát triển tích cực.
Với 46 dự án được đầu tư mới có tổng kinh phí gần 407 tỷ đồng.
Kinh tế ba xã đạt mức tăng trưởng 12,5% một năm, thu nhập bình quân đạt 44 triệu đồng một người một năm.
Tăng 17,2 triệu đồng một người so với năm 2014. Công tác giáo dục, văn hóa, y tế có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong những năm vừa qua, phải nói là cái công tác, cái sự quan tâm của lãnh đạo thành phố Hà Nội, của huyện.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số của Thạch Thất mà tập trung là ba xã miền núi Yên Bình, Tiến Xuân và Yên Trung.
Có thể nói là sự quan tâm đặc biệt.
Từ trong công tác lãnh đạo chỉ đạo cho đến sự quan tâm đầu tư nguồn lực để xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Điều kiện kinh tế xã hội của cái kinh tế của ba xã miền núi có thể nói là phát triển vượt bậc.
Đời sống của đồng bào là thay đổi từng ngày.
Tỷ lệ hộ nghèo bây giờ chỉ còn dưới 1% nếu không tính đối tượng bảo trợ xã hội.
5 năm qua, huyện Thạch Thất đã nỗ lực thực hiện các chính sách dân tộc của thành phố.
Tạo sự phát triển toàn diện về mọi mặt.
Tại ba xã miền núi Tiến Xuân, Yên Bình, Yên Trung.
Nhờ đó, đời sống vật chất và tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số từng bước được cải thiện.
Cùng với sự hỗ trợ đầu tư của thành phố, huyện và các chương trình mục tiêu quốc gia.
Nên hệ thống cơ sở hạ tầng như trường học, nhà văn hóa, trạm y tế, giao thông, thủy lợi được nâng cấp và xây mới.
Trong những cái năm qua thì đối với về cái vận động bà con về phát triển kinh tế.
Đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tiến Xuân chúng tôi rất là làm tốt.
Chúng tôi đã thành lập các mô hình, các điển hình tiên tiến để mà nhân rộng tới chị em trong xã cũng như trên địa bàn.
Thì hiện nay đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tiến Xuân, chúng tôi đã có các mô hình về phát triển kinh tế.
Đặc biệt là năm 2018 thì chúng tôi đã thành lập được cái mô hình là tổ hợp tác phụ nữ chăn nuôi gà thả đồi.
Hiện nay mô hình này rất là phát triển và được chị em và đồng bào các dân tộc thiểu số nói riêng và toàn thể bà con nhân dân nói chung cũng đã được nhân rộng.
Mô hình này thì cũng đã được các tỉnh bạn đến tham quan và học tập.
Trong cái thay đổi về diện mạo thì bà con nhân dân cũng được các cấp ở thành phố và huyện đầu tư rất là nhiều.
Từ công tác sản xuất, đầu tư khoa học kỹ thuật và tập huấn nhiều chương trình, nhiều đầu tư nhiều cái dự án.
Tộc thiểu số chung của cả thành phố, trong đó có đồng bào dân tộc thiểu số của Thạch Thất. Tôi cũng kỳ vọng sau đại hội thì là đời sống của bà con nhân dân vùng đồng bào dân tộc sẽ có được nhiều cái đổi mới hơn.
Và nhiều chính sách sẽ đến với vùng đồng bào dân tộc miền núi hơn.
Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số thành phố Hà Nội lần thứ ba năm 2019 được tổ chức.
Nhằm tiếp tục khẳng định đường lối nhất quán của Đảng, Nhà nước về vấn đề dân tộc, đại đoàn kết dân tộc.
Khơi dậy lòng yêu nước, xây dựng, củng cố niềm tin, tạo sự đồng thuận của đồng bào dân tộc thiểu số.
Vào đường lối đổi mới của Đảng.
Với những kết quả đã đạt được trong công tác dân tộc, huyện Thạch Thất đã sẵn sàng cùng 4 huyện là Quốc Oai.
Ba Vì, Chương Mỹ và Mỹ Đức chào đón Hội nghị các dân tộc thiểu số thành phố Hà Nội lần thứ ba diễn ra sắp tới.
Để đó trở thành ngày hội thực sự của các dân tộc trên địa bàn thành phố.